Trong hai ngày 20 và 21 tháng 6 tại Đồng Nai đã xuất hiện mưa lớn kèm theo dông lốc.
Làm nhiều căn nhà bị sập và tốc mái.
Nhiều diện tích hoa màu bị hư hại, hệ thống điện và thông tin liên lạc bị gián đoạn trong nhiều giờ liền.
Tại huyện Định Quán, địa bàn bị ảnh hưởng và thiệt hại nặng nề, có 16 hộ bị tốc mái.
Trong đó nhiều mái tôn bị gió cuốn mất vẫn chưa thể tìm được.
Nhiều diện tích cây lâu năm như điều, xoài, mít của người dân đang cho thu hoạch.
Bị lốc làm chốc gốc, gãy, đổ rụng trái.
Gây thiệt hại nặng nề.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng dân quân và công an địa phương đã xuống hỗ trợ người dân.
Khắc phục một phần thiệt hại, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Đồng thời thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ cho người dân.